Huân chương lao động hạng 3 cho thủ môn Bùi Tiến Dũng và tiền vệ Nguyễn Quang Hải.
Đã có thành tích thi đấu đặc biệt xuất sắc tại giải vô địch bóng đá nam U23 châu Á năm 2018.
Được tổ chức tại Trung Quốc.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã ký quyết định tặng thưởng huân chương lao động hạng ba.
Cho huấn luyện viên Park Hang Seo, quốc tịch Hàn Quốc.
Đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện chỉ đạo đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam.
Thi đấu đặc biệt xuất sắc.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã quyết định tặng bằng khen.
Cho 31 thành viên của đội tuyển U23 Việt Nam.
Trong đó, 21 cầu thủ được tặng bằng khen do có thành tích thi đấu xuất sắc.
Cán bộ gồm trưởng đoàn, huấn luyện viên, giám đốc kỹ thuật, phiên dịch, bác sĩ của đội tuyển.
Được tặng bằng khen do có thành tích xuất sắc trong huấn luyện, chỉ đạo.
Thủ tướng cũng đã trình Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng nhất cho đội tuyển U23 Việt Nam.
Ba huân chương lao động hạng ba cho huấn luyện viên, cầu thủ.
Cụ thể, Thủ tướng trình Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng nhất cho tập thể đội tuyển.
Tặng huân chương lao động hạng ba cho thủ môn Bùi Tiến Dũng và tiền vệ Nguyễn Quang Hải.
Đã có thành tích thi đấu đặc biệt xuất sắc tại giải vô địch bóng đá nam U23 châu Á.
Được tổ chức tại Trung Quốc năm 2015.
Tặng huân chương lao động hạng 3 cho huấn luyện viên Park Hang-seo, quốc tịch Hàn Quốc.
Đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện, chỉ đạo đội tuyển bóng đá nam U23 Việt Nam.
Thi đấu đặc biệt xuất sắc tại giải vô địch bóng đá nam U23 châu Á.
Tổ chức tại Trung Quốc năm 2015.
Liên quan đến trận chung kết của đội tuyển U23 Việt Nam.
Thủ tướng cũng vừa có công điện 106 về việc bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Trong quá trình diễn ra các hoạt động cổ vũ, ủng hộ, đón tiếp, chúc mừng đội tuyển U23 Việt Nam.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo lực lượng công an phối hợp chặt chẽ với thanh tra giao thông.
Và các lực lượng chức năng liên quan.
Tăng cường thực hiện các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Tổ chức hướng dẫn các hoạt động cổ vũ ủng hộ của nhân dân.
Trước, trong và sau trận chung kết giữa đội tuyển U23 Việt Nam.
Với đội tuyển U23 Uzbekistan.
Kể cả buổi đón chúc mừng đội tuyển U23 Việt Nam.
Tại sân vận động Mỹ Đình thực sự an toàn, lành mạnh.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi gây mất an ninh trật tự.
An toàn giao thông, đua xe và tổ chức đua xe trái phép.
Các hành vi cổ vũ quá khích, phản cảm, trái thuần phong mỹ tục.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam và các cơ quan liên quan.
Tổ chức các hoạt động đón tiếp chúc mừng đội tuyển U23 Việt Nam.
Tại thành phố Hà Nội chu đáo, bảo đảm an toàn.
Hôm nay, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dẫn đầu đoàn công tác của Trung ương.
Đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết các gia đình chính sách, hộ nghèo.
Huyện miền núi Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm, tặng quà 100 suất quà Tết.
Gồm 1 triệu đồng tiền mặt cùng quà cho các hộ nghèo.
Và trao tặng 100 suất học bổng cho trẻ em nghèo hiếu học.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Phó Chủ tịch nước biểu dương và ghi nhận những thành tiệu mà Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân huyện Đông Giang đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời mong rằng lãnh đạo huyện Đông Giang tiếp tục vượt qua khó khăn, thách thức.
Phát huy tốt thế mạnh của địa phương, tinh thần đoàn kết thống nhất, đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Chăm lo cải thiện đời sống nhân dân, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Ngày càng vững mạnh, giữ gìn bản sắc văn hóa đặc trưng của đồng bào các dân tộc ở địa phương.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh chúc cán bộ, nhân dân huyện Đông Giang.
Đón Tết cổ truyền vui tươi, đầm ấm, hạnh phúc.
Chúc các cháu nhận được học bổng lần này luôn là những con ngoan trò giỏi.
Ngày càng đạt được nhiều thành tích tốt cho học tập.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước cũng trao tặng 50 triệu đồng cho huyện Đông Giang.
Để thực hiện chăm lo Tết cho các hộ nghèo trên địa bàn.
Và trao tặng hai căn nhà tình nghĩa, mỗi căn 50 triệu đồng cho hai hộ đặc biệt khó khăn của huyện.
Sáng cùng ngày, Phó Chủ tịch nước cũng đã đến thăm, tặng quà.
Chúc Tết mẹ Việt Nam anh hùng Trần Thị Giới ở thôn Ban Mai 1, xã Ba.
Và đến thăm, tặng quà chúc Tết già làng Y Công ở thôn Tống Cói.
Sáng nay, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã long trọng tổ chức khánh thành bia tưởng niệm.
Chiến sĩ biệt động Sài Gòn đã hy sinh trong cuộc tổng tiến công.
và nổi dậy xuân mậu thân năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi các hoạt động của thành phố.
Nhằm kỷ niệm tròn 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân.
Chiến dịch Xuân Mậu Thân 1968, 15 chiến sĩ biệt động Sài Gòn.
Hy sinh anh dũng trong trận đánh vào Dinh Độc Lập, cơ quan đầu não của chính quyền Sài Gòn.
Bia tưởng niệm các anh được xây dựng tại số 108 Nguyễn Du, quận Nhất.
Bên cạnh cổng hội trường Thống Nhất.
Với hình tượng lá cờ Tổ quốc tượng trưng.
Cho sức mạnh đoàn kết của dân tộc.
Hình tượng đốt tre thể hiện nét đặc trưng trong kiến trúc của Dinh Độc Lập.
Bia có kích thước ngang 2,7 m, cao 4,5 m.
Gồm 3 bục, lư hương bằng đá granite khắc chữ.
Với tổng kinh phí 1,5 tỷ đồng từ nguồn ngân sách thành phố.
Bia tưởng niệm chiến sĩ biệt động Sài Gòn tại Dinh Độc Lập.
Không chỉ thể hiện lòng biết ơn sâu sắc của nhân dân thành phố.
Đối với các chiến sĩ đã hy sinh cho độc lập tự do của dân tộc.
Mà đây còn là lời tuyên truyền trực quan thực tế về tinh thần dũng cảm.
Truyền thống yêu nước để thế hệ trẻ hôm nay không ngừng phấn đấu.
Xứng đáng với thế hệ tiền nhân, xứng đáng với danh hiệu thành phố anh hùng.
Đại học Huế đã tổ chức hội thảo khoa học.
Cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân một nghìn chín.
Bài học lịch sử.
Tham dự hội thảo có đại diện các bộ, ban ngành ở trung ương.
Lãnh đạo Đại học Huế, các cơ quan, ban ngành.
Tại Thừa Thiên Huế cùng đông đảo các nhà khoa học lịch sử trong nước.
Các nhân chứng lịch sử.
Hội thảo đã nhận được nhiều sự quan tâm của các học giả, nhân chứng lịch sử.
Từ khắp cả nước, có 45 bản tham luận được gửi về ban tổ chức hội thảo.
Đề cập nhiều vấn đề, nội dung tổng quát về cuộc tổng tiến công.
Và nổi dậy Xuân Mậu Thân một nghìn.
Cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1968 nhìn từ nước Mỹ.
Các hồi ký liên quan đến cuộc tổng tiến công.
Và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1968 của các đồng chí lãnh đạo, cán bộ chỉ huy.
Và các nhân chứng lịch sử đã trực tiếp tham gia chiến dịch Xuân Mậu Thân 1968 tại Huế.
Hội thảo khoa học lần này là một hoạt động chính trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 50 năm.
cuộc tổng tiến công và nổi dạy xuân mậu thân một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Hội thảo góp phần khẳng định ý nghĩa lịch sử, giá trị to lớn, sự lãnh đạo sáng suốt.
Đắn của Đảng và Bác Hồ, tinh thần chiến đấu anh dũng, hy sinh quên mình của quân và.
Dân ta trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1975.
Cũng nhân kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 19.
Bảo tàng Đà Nẵng đã tổ chức chương trình nghe các nhân chứng giới thiệu, kể chuyện với chủ đề.
Đây là lần đầu.
Sinh viên Đà Nẵng được xem phim tài liệu ngắn về sự kiện Xuân Mậu Thân 1968 và nghe.
Các nhân chứng giới thiệu tư liệu, hiện vật gắn với sự kiện lịch sử này. Cuộc tổng tiến công và.
Nổi dậy Xuân Mậu Thân 1968 có ý nghĩa lịch sử to lớn, trong đó chiến trường Quảng Đà đã góp phần.
Làm nên chiến thắng to lớn của cả dân tộc. Đây là đòn tiến công bất ngờ đánh vào các trung.
Tâm sào huyệt của Mỹ và chính quyền Sài Gòn, buộc giới lãnh đạo Mỹ phải xuống thang chiến tranh.
Và ngồi vào bàn đàm phán tại Hội nghị Paris năm 1973. 50 năm đã đi qua, nhưng những ý nghĩa to lớn.
Đó vẫn còn in đậm trong lịch sử dân tộc. Qua chương trình này, thế hệ trẻ đã hiểu hơn về cuộc tổng.
Tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1968 lịch sử và bồi đắp thêm tình yêu quê hương, đất nước với.
Sinh viên Việt Nam. Chiều nay, phiên tòa xét xử vụ án tham ô tài sản xảy ra tại PVP Land tiếp tục với phần tự bào chữa của bị cáo và tranh luận của luật sư với hội đồng xét xử và viện kiểm sát. Luật sư tiếp tục cung cấp chứng cứ gỡ tội cho thân chủ của mình. Bào chữa cho Trịnh Xuân Thanh, luật sư của bị cáo này cho rằng bị cáo Trịnh Xuân Thanh không có quyền quyết định trong việc PVP Land chuyển nhượng cổ phần, mà thẩm quyền của việc này thuộc về PVP Land. Việc chuyển nhượng cổ phần hay thoái vốn của PVP Land tại dự án Nam Đàn Plaza đã lấy ý kiến của tất cả các thành viên hội đồng quản trị PVP Land và giao cho Nguyễn Ngọc Sinh thực hiện. Dẫn chứng lời khai của bị cáo Nguyễn Ngọc Sinh tại phiên tòa đã khẳng định việc bán đất với giá 42 triệu đồng là do lãnh đạo PVP Land quyết định. Do đó, người đại diện phần vốn của PVC tại PVP Land hoàn toàn được quyền quyết định việc chuyển nhượng cổ phần, chứ không cần có ý kiến của PVC hay ý kiến chỉ đạo của Trịnh Xuân Thanh. Cũng tại tòa, bị cáo Trịnh Xuân Thanh khai, PVP Land là công ty cổ phần, hoạt động hoàn toàn độc lập theo luật doanh nghiệp, không phải công ty con của PVC. PVC không chi phối vốn.
với phần tự bào chữa của bị cáo và đánh giá cho các nhân chứng giới thiệu tư liệu của các dân tộc
Đây là chuyên án do Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai xác lập để đấu tranh triệt phá đường dây vận chuyển ma túy lớn từ Lào về Điện Biên, rồi qua Lào Cai thẩm lậu sang nước thứ ba.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng phát hiện ra hai đối tượng là Vàng A Sinh, sinh năm 1985, trú tại huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu và Nông Thành Nghĩa, sinh năm 1990, trú tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, vận chuyển trái phép 210.000 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy tổng hợp trên từ Điện Biên về Lào Cai với tiền công là 200 triệu đồng.
Để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng đã gia cố thêm một sàn xe, tạo khoảng trống so với sàn xe cũ 10 cm để cất giấu ma túy vào bên trong, sau đó dùng vít khoan cố định rồi hàn lại.
Thực hiện chỉ đạo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, ngày 25 tháng 1, các trạm thu phí BOT tại Cần Thơ bắt đầu lắp biển.
Báo cấm dừng, cấm đỗ xe tại các trạm BOT quá 5 phút.
Trong ngày đầu triển khai, giao thông tại BOT Cần Thơ, Phụng Hiệp, T1 Ô Môn, BOT T2 Thốt Nốt thông suốt, không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông ở hai đầu trạm.
Bot Cần Thơ Phụng Hiệp được xem là điểm nóng ùn tắc giao thông kéo dài trên quốc lộ 1 trong thời gian qua.
Do nhiều phương tiện giao thông dừng xe ngay trạm để phản ứng việc thu phí.
Thì trong ngày 25 tháng 1.
Giao thông qua lại hai đầu trạm bot Cần Thơ Phụng Hiệp thông suốt, không xảy ra kẹt xe.
Ùn tắc giao thông và không có bất cứ phương tiện nào dừng đỗ ngay trạm để phản ứng về việc thu phí của các trạm.
Bên cạnh việc cắm biển dừng đỗ xe.
Bot Cần Thơ Phụng Hiệp cũng niêm yết công khai ngay tại trạm công văn số 715 ngày 19 tháng 1 năm 2018 của Bộ Giao thông Vận tải.
Và văn bản số 423 của Tổng cục Đường bộ Việt Nam về việc miễn giảm giá từ ngày 12 tháng 2.
cho các phương tiện rừng đỗ ngay trạm
Các phương tiện vùng lân cận tỉnh Hậu Giang và Cần Thơ gần BOT Cần Thơ Phụng Hiệp khi lưu thông qua trạm để người dân nắm rõ thông tin.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ, việc lắp đặt biển báo cấm dừng xe quá 5 phút này là do nhà đầu tư BOT thực hiện.
Và Sở Giao thông Vận tải Cần Thơ chỉ kiểm tra khi có yêu cầu của Bộ Giao thông Vận tải.
Tiếp nối chương trình, Hà Nội lắp đặt mô hình 12 con giáp khổng lồ.
Đón Tết Mậu Tuất.
Gần 10 tỷ đồng cho vay giúp dân khôi phục sản xuất trước Tết.
Thưa quý vị, 12 con giáp khổng lồ đã được dựng bằng cây màu đặt tại công viên Thống nhất Hà Nội.
Như một cách đặc biệt chào đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất sắp tới.
Năm ngoái, Hà Nội cũng đã triển khai dự án dựng cây thành hình 12 con giáp.
Tại một số điểm trên địa bàn và được người dân thủ đô yêu thích và đón nhận.
Đây là năm thứ hai, 12 con giáp khổng lồ kết từ nhiều loại cây khác nhau.
Được thực hiện tại Hà Nội để mừng Tết Nguyên đán.
Tạo nên những con giáp khổng lồ là các loại cây có nhiều màu lá khác nhau.
Như ngọc bút, dạ yến thảo, tía tô có độ bền sức sống lâu hơn là làm từ các loài hoa khác.
Hiện nay hình tượng 12 con giáp đã hoàn thành và được đặt trong công viên Thống Nhất.
Mọi khi bà vào trong công viên thì bà chỉ thấy có mỗi hoa.
Cây thôi. Nhưng mà rất là bất ngờ lần này vào thì bà lại thấy có 12 con giáp mà làm bằng cây ấy, quá đẹp luôn.
Mà những cái con này để trong công viên này thấy công viên nó sống động hẳn cả lên.
Nhiều người đến chỉ thích chụp ảnh và chiêm ngưỡng những con này là chính thôi.
Ai cũng hồ hởi khi mà vào đến đây.
Cá nhân tôi thấy là rất là sạch, đẹp, cảnh quan trang hoàng, lộng lẫy cho cả công viên.
Để các con giáp có tạo hình sống động.
Các công nhân đã mất khá nhiều công cắt tỉa tỉ mỉ để duy trì các loại cây lá trang trí.
Bên trong các con giáp còn được nhồi một loại đất sạch, giàu dinh dưỡng.
Các con giáp được gắn trên phần đế bằng thép chắc chắn.
Đến thời điểm này thì con giống thì như theo chúng tôi biết là cũng.

Bây giờ chỉ có mất cái khâu chăm sóc hàng ngày thôi, tưới tắm rồi các thứ phân do thôi.
Về cái thời gian ấy của nó thì có nhiều tồn tại của các cây lá màu này hoặc là rệu.
Thứ này thì nó sẽ bền hơn là hoa.
Nói chung là sẽ đảm bảo hơn.
Mà như năm ngoái đấy là quay trồng hoa thì là nói chung là chỉ được lúc đầu đẹp thôi.
Về sau là bắt đầu nó héo mà các thứ là nó hoa nó tàn bắt đầu là thì nó xấu.
Nhìn con giống rất rất chi là xấu mà nó lởm chởm.
Nhìn cây lá màu này thì cảm giác là nhiều con giống sẽ gọn hơn với cả đẹp hơn.
Được biết năm nay.
12 con giáp sẽ không được di chuyển ra đường phố như năm trước.
Mà sẽ được trưng bày trong suốt dịp Tết Nguyên đán tại công viên Thống nhất Hà Nội.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng công ty Du lịch Sài Gòn đang gấp rút thi công.
Để đưa vào lắp ráp đường hoa Tết Mậu Tuất 2018 trên phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Dự kiến vào ngày 29 tháng 1 năm 2018, tức là ngày 13 tháng Chạp năm âm lịch tới đây.
Đường hoa Tết Mậu Tuất 2018 với chủ đề.
Khát vọng vươn xa có tổng chiều dài 720 m sẽ khoác lên mình chiếc áo mùa xuân rực rỡ.
Với những đại cảnh, tiểu cảnh được sắp đặt khéo léo.
Mang nhiều sắc thái thể hiện đa dạng với ba phân đoạn chính thể hiện chủ đề của đường hoa.
Mùa xuân thành phố, hội nhập và phát triển, vươn tới tương lai.
Khởi đầu đường hoa Nguyễn Huệ được thiết kế trang trí bằng những chậu mai vàng.
Những gốc đào đẹp nhất thành kính dâng Bác mỗi khi Tết đến xuân về.
Đường hoa năm nay tiếp tục ứng dụng công nghệ chụp hình thực tế ảo như năm 2013.
Nhưng được bổ sung nhiều tính năng mới như chức năng quay video ngắn.
Nâng cao chất lượng hình ảnh, tăng cường tính năng chia sẻ trực tiếp, trải nghiệm thực tế ảo.
Công tác chuẩn bị phân đoạn 2 đã hoàn thành được 70% công việc.
Đến ngày 29 tháng 1 2018, tức 13 tháng Chạp âm lịch sẽ thi công trưng bày các tiểu cảnh.
Tại đường đi bộ Nguyễn Huệ.
Và đến 19 giờ ngày 13 tháng 2 2018, tức 28 tháng Chạp âm lịch sẽ đưa vào phục vụ.
Người dân du khách đến thành phố Hồ Chí Minh vui đón xuân.
Hôm nay tại Sở Chỉ huy Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân, huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đại biểu các tỉnh thành phố phía Nam, các phóng viên báo chí đã có buổi gặp mặt.
Chúc Tết, tặng quà cán bộ chiến sĩ vùng Nam Hải quân.
Sau hơn 42 năm hình thành và phát triển, Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân đã không ngừng lớn mạnh.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giữ vững chủ quyền biển đảo.
Vùng biển Tây Nam của Tổ quốc. Đặc biệt trong thời gian qua, đơn vị đã luôn gắn bó.
Đồng hành cùng với nước bạn Campuchia bảo đảm bình yên chủ quyền biên giới hai nước.
Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân còn góp phần bảo vệ phát triển kinh tế biển.
Khai thác tài nguyên, tìm kiếm cứu nạn trên biển.
Những năm qua, đơn vị luôn nhận được sự quan tâm giúp đỡ cả về vật chất và tinh thần.
Của các cấp ủy và các cơ quan ban ngành các tỉnh thành phố.
Tình cảm đó là nguồn cổ vũ động viên to lớn để cán bộ chiến sĩ vùng năm hải quân yên tâm gắn bó xây dựng đơn vị.
Vững vàng vượt qua khó khăn, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo.
Đoàn cũng đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết một số đơn vị lữ đoàn, tiểu đội.
Thuộc Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân tại huyện đảo Phú Quốc.
Đây là một trong những hoạt động trong chuyến đi của đại diện lãnh đạo.
Phóng viên các cơ quan báo đài đến thăm, viết bài tuyên truyền về các hoạt động của các cán bộ.
Chiến sĩ và nhân dân trên các đảo thuộc vùng biển Tây Nam của Tổ quốc nhân dịp Tết Mậu Tuất năm 2018.
Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh tỉnh Phú Yên vừa giải ngân 20 tỷ đồng cho những hộ mới thoát nghèo.
Hộ nghèo vùng khó khăn, vay vốn sản xuất kinh doanh và khắc phục hậu quả bão số 12.
Đồng thời đẩy mạnh việc rà soát nhu cầu của người dân để tiếp tục cho vay và xử lý nợ rủi ro.
Theo Ngân hàng Chính sách.
Hội tỉnh Phú Yên, nếu hộ vay bị thiệt hại vốn dưới 40% thì được gia hạn nợ.
Thiệt hại từ 40 đến 80% được khoanh nợ trong 3 năm, thiệt hại trên 80% được khoanh nợ trong 5 năm.
Trong thời gian khoanh nợ, hộ vay không phải trả lãi, còn tiền vốn thì có thể trả dần nếu có điều kiện.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn thường xuyên rà soát.
Bổ sung kịp thời vào danh sách hộ nghèo, hộ cận nghèo đối với các trường hợp bị thiệt hại.
Do bão lụt có nguy cơ tái nghèo, giúp người dân tiếp cận được nguồn vốn tín dụng chính sách.
Để khôi phục sản xuất, ổn định cuộc sống, vươn lên thoát nghèo bền vững.
Tết Nguyên đán Mậu Tuất đang tới gần, tỉnh Quảng Ngãi triển khai cấp phát một số mặt hàng thiết yếu.
Cho bà con đồng bào dân tộc thiểu số với tổng kinh phí gần 6 tỷ đồng.
Đối tượng được thụ hưởng là gần 50.500 hộ, với gần 190.000 khẩu ở 6 huyện miền núi.
Và các xã miền núi.
Thuộc các huyện đồng bằng của tỉnh Quảng Ngãi. Các nhu yếu phẩm thiết yếu hỗ trợ gồm dầu ăn.
Bột ngọt và nước mắm sẽ được chuyển tới tay bà con từ nay đến hết ngày 10 tháng 2.
Đây là hoạt động thường niên của tỉnh Quảng Ngãi để hỗ trợ cho đồng bào miền núi.
Dân tộc thiểu số vùng sâu, vùng xa còn nhiều khó khăn.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Hàn Quốc yêu cầu nhanh chóng hỗ trợ.
Các nạn nhân sau vụ cháy bệnh viện.
Mỹ không hoãn các cuộc tập trận chung với Hàn Quốc.
Trong cuộc họp khẩn cấp với các quan chức cấp cao Hàn Quốc, Tổng thống Moon Jae-in đã hối thúc.
Lực lượng chức năng nhanh chóng giảm thiểu thiệt hại của vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Làm 41 người bị thiệt mạng, xảy ra tại bệnh viện Sejong ở.
tổng thống moon jae in đã hối thúc lực lượng chức năng nhanh chóng giảm thiểu thiệt thai của vụ hỏa hoạn nghiêm trọng
Tổng thống Moon Jae-in yêu cầu thực hiện các biện pháp cần thiết.
Nhằm hỗ trợ những người còn sống sót trong vụ hỏa hoạn.
Trong khi đó, Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon cũng chỉ định các cơ quan chức năng.
Huy động mọi nguồn lực cần thiết để cứu sống những người bị thương.
Đồng thời chỉ thị Bộ trưởng Nội vụ cùng với một số quan chức cấp cao khác.
Trong các cơ quan chính phủ hợp tác nhằm nhanh chóng khắc phục hậu quả của vụ hỏa hoạn.
Cùng ngày, các quan chức cấp cao của đảng cầm quyền và các đảng đối lập cũng tới Miryang để gửi.
Lời chia buồn tới gia đình của các nạn nhân cũng như đánh giá thiệt hại của vụ việc.
Theo lực lượng cứu hỏa, hầu hết các nạn nhân thiệt mạng do hít phải khí độc.
Bệnh nhân và nhân viên bệnh viện đã được chuyển sang 6 bệnh viện gần đó.
Trong khi 94 bệnh nhân khác trong khu điều trị gần tòa nhà chính đã được sơ tán an toàn.
Trong một tuyên bố chính thức, Bộ Quốc phòng Mỹ nêu rõ Washington không có ý định ngừng.
Các cuộc tập trận chung giữa Mỹ với Hàn Quốc sau khi các sự kiện Olympic và Paralympic.
mùa đông hai nghìn mười tám kết thúc
Phát biểu với báo chí tại thủ đô Washington vào tối qua theo giờ Hà Nội.
Trưởng ban tham mưu Liên quân Mỹ, ông Kenneth McKenzie nêu rõ, Washington đang tạm hoãn.
Các cuộc tập trận chung với Seoul để tránh gây ảnh hưởng tới các kỳ Olympic sắp diễn ra vào tháng tới.
Tuy nhiên, ngay sau khi chuỗi sự kiện này kết thúc, các cuộc tập trận sẽ được nối lại.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh có nhiều lời kêu gọi hai nước cần ngừng các cuộc tập trận chung.
Để tạo điều kiện thúc đẩy các giải pháp ngoại giao.
Đặc biệt là có thể đưa Bình Nhưỡng trở lại bàn đàm phán liên quan đến chương trình hạt nhân của nước này.
Các chỉ huy quân đội Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ đã thảo luận về khả năng thiết lập một vùng an toàn dọc biên giới Syri.
Trong bối cảnh căng thẳng leo thang sau khi Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành chiến dịch quân sự tại khu vực này.
Theo người phát ngôn Lầu Năm Góc, Trung tướng Kenneth McKenzie.
Mỹ tiếp tục thảo luận với phía Thổ Nhĩ Kỳ về khả năng thiết lập vùng an toàn tại Syri.
Mà nước này nghiên cứu trong vài năm qua, nhưng vẫn chưa đưa ra quyết định cuối cùng.
Mặc dù ông McKenzie không nói chi tiết về vấn đề này, song các phương tiện truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ đưa tin.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã nói với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu rằng.
Washington ủng hộ thiết lập một vùng an toàn lên tới 30 km bên trong lãnh thổ Syri.
Hiện tại tình hình tại Syri phức tạp hơn bao giờ hết sau khi Thổ Nhĩ Kỳ tiến hành chiến dịch quân sự.
Mang tên Nhành Ô Lưu nhằm đánh bật lực lượng các đơn vị bảo vệ nhân dân người quốc.
Tại tỉnh Afrin. Vấn đề này đã gây căng thẳng giữa Thổ Nhĩ Kỳ với các nước đồng minh trong NATO, nhất là đối với Mỹ.
Liên quan đến chính sách mới về nhập cư của Mỹ, Tổng thống Donald Trump mới đây đã cụ thể hóa tuyên bố.
Sẵn sàng ủng hộ một thỏa thuận về chương trình hành động trì hoãn việc trục xuất những người nhập cư trái phép vào Mỹ khi còn nhỏ, gọi tắt là DACA.
Sau hàng chục cuộc họp giữa lãnh đạo và nghị sĩ của cả đảng Dân Chủ và Cộng hòa.
Dự kiến vào ngày 29 tháng 1 tới, Tổng thống Mỹ Donald Trump thông qua kế hoạch cấp quyền công dân cho khoảng 1,8 triệu người nhập cư bất hợp pháp vào Mỹ khi còn ở vị thành niên.
Còn gọi là thế hệ Dreamer. Đây được xem là bước ngoặt trong cuộc đối đầu giữa hai phe Dân Chủ và Cộng Hòa nhằm tránh nguy cơ trục xuất khỏi Mỹ sau khi dự luật DACA hết hạn vào tháng 3 tới.
Dreamer không phải là những con chip điện tử để thương lượng. Ban đầu chính phủ đã đồng ý cho chúng tôi được làm việc tại đây.
Bây giờ lại thay đổi khiến chúng tôi quá bất bình.
Chúng tôi sinh ra ở đây, lớn lên ở đây và coi đây là nhà, vậy nên chúng tôi mong muốn được làm việc ở đây.
Theo kế hoạch mới, Mỹ sẽ loại bỏ chương trình xổ số thẻ xanh vốn đang phổ biến, đồng thời chấm dứt hệ thống cấp thị thực ưu đãi cho một số quốc gia và chi thêm ngân sách cho những người bảo vệ đường biên giới.
Nhà Trắng bày tỏ hy vọng Thượng viện Mỹ sẽ thông qua kế hoạch vào đầu tháng 2.
Theo đó, yêu cầu Quốc hội Mỹ phải cho phép thành.
Một khoản quỹ trị giá 25 tỷ đô la Mỹ nhằm xây dựng một bức tường dọc biên giới giữa Mỹ với Mexico, cũng như nâng cấp cơ sở hạ tầng bảo vệ đường biên giới phía Bắc với Canada.
mỹ sẽ thành lập một khoản quỹ trị giá hai mươi năm tỷ usd nhằm xây dựng một bức tường dọc biên giới giữa mỹ với canada